Thưa quý vị, ngày hôm qua 11 tháng 6, Công an tỉnh Hưng Yên cho biết đã phối hợp với Công an tỉnh Đắk Lắk.
Và công an các đơn vị nghiệp vụ bắt được nhóm đối tượng bỏ trốn khỏi nhà tạm giữ công an thị xã Mỹ Hào, tỉnh Hưng Yên.
Khi chúng đang lẩn trốn trên địa bàn tỉnh Đắk Lắk.
Cụ thể, khoảng 11 h 25 phút cùng ngày, Công an tỉnh Hưng Yên phối hợp với công an các đơn vị địa phương bắt được 4 bị can.
Đinh Khánh Đạt, sinh năm 1996, hộ khẩu thường trú, thành phố Hải Dương, tỉnh Hải Dương.
Vũ Văn Dũng, sinh năm 1995, hộ khẩu thường trú, phường Bạch Sam, thị xã Mỹ Hào.
Đào Đình Kiên, sinh năm 2001, hộ khẩu thường trú, xã Hòa Phong, thị xã Mỹ Hào.
Nguyễn Văn Long, sinh năm 1991, hộ khẩu thường trú, xã Hoàn Long, huyện Yên Mỹ, tỉnh Hưng Yên.
Khoảng 16 giờ cùng ngày, cơ quan công an đã bắt tiếp bị can Vũ Thành Nghị, sinh năm 1990, hộ khẩu thường trú, xã Hồng Phong, huyện Ninh Giang, tỉnh Hải Dương.
Trước đó, khoảng 2 giờ 30 phút ngày 9 tháng 6, Công an thị xã Mỹ Hào, tỉnh Hưng Yên phát.